Dịch tả lợn châu Phi hiện đang lan rộng ở nhiều tỉnh thành, không chỉ làm ảnh hưởng đến người chăn nuôi mà ngay cả các hộ kinh doanh buôn bán thịt lợn cũng không thể tránh khỏi tình trạng ế hàng.
Lượng người mua giảm đi rõ rệt vì e ngại dịch bệnh. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những hàng bán thịt lợn ở chợ cho biết họ không dám bán nhiều thịt như mọi khi vì sức mua đã sụt giảm khoảng 60%.
Người tiêu dùng đã hạn chế sử dụng thịt lợn, chuyển sang dùng các loại thịt khác vì e ngại dịch bệnh.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến kinh tế của bà con.
Doanh cái này thì ảnh hưởng là nhiều so với ở trước, nó giảm đi khoảng 60% lượng khách, giá cả nó vẫn giảm như thế nhưng người mình không bán được mấy. Một số cửa hàng kinh doanh dịch vụ ăn uống còn ngưng hẳn việc dùng thịt lợn và thay bằng nguyên liệu khác khi chế biến thức ăn.
Họ e ngại thực khách sẽ không đến quán nên chọn giải pháp an toàn.
Trên thực tế, dịch tả lợn châu Phi hoàn toàn không lây lan và ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của con người.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã gửi công văn yêu cầu xử lý nghiêm những trường hợp đưa thông tin thất thiệt, sai lệch.
Cho rằng bệnh dịch tả lợn châu Phi gây nguy hại trực tiếp cho sức khỏe con người, hay hành vi kêu gọi tẩy chay thịt lợn làm ảnh hưởng đến người chăn nuôi, kinh doanh thịt lợn.
Người tiêu dùng cần tỉnh táo lựa chọn nguồn gốc thực phẩm sạch để dùng.
Nhưng không nên tin vào những thông tin thất thiệt, không tẩy chay thịt lợn làm ảnh hưởng đến bà con chăn nuôi và kinh doanh mặt hàng này.